Thay vào đó, các nhà khoa học phát hiện có thêm một RNA của con người trên bộ gen của biến chủng mới.
Dấu hiệu cho thấy quá trình tiến hóa của biến chủng Omicron xảy ra khi chúng ở trong cơ thể người.
Một giả thuyết khác được đặt ra là biến chủng năm 2020 đã âm thầm biến đổi khi chúng lây lan tới một khu vực.
Nơi hệ thống giám sát y tế kém phát triển, ví dụ như miền Nam châu Phi.
Đó là quá trình biến đổi của virus không bị phát hiện.
Đến năm 2021, khi đã có đủ đột biến, virus biến thành chủng lây lan mạnh hơn.
Và bị con người phát hiện.
Tuy nhiên, giáo sư Bifor cho rằng giả thuyết trên không thực sự khả thi.
Các chủng virus tiền thân trên con đường biến thành Omicron cũng có thể bắt đầu lan rộng.
Và do đó, đáng lẽ phải bị phát hiện sớm hơn, giáo sư Biffle nói.
Quan điểm của giáo sư Before nhận được nhiều sự đồng tình đến từ các chuyên gia dịch tễ Đại học KwaZulu của Nam Phi.
Ông Lassell cho biết Nam Phi là quốc gia với hệ thống giám sát y tế đáng tin cậy.
Vì vậy, một biến chủng mới khi lan tới nước này.
Nhiều khả năng sẽ bị phát hiện.
Chúng ta có 7 trung tâm nghiên cứu trình tự gen.
Mỗi trung tâm lại có kết nối với các phòng thí nghiệm công và tư khắp đất nước, ông cho biết.
Thực tế, biến chủng Omicron tạo ra một dấu hiệu đặc trưng cho phòng xét nghiệm PCR.
Dấu hiệu này đã ngay lập tức thu hút sự chú ý của các nhà khoa học, dẫn tới phát hiện biến chủng mới.
Phải có sai sót rất lớn mới có thể bỏ qua một chủng virus tiến hóa trong thời gian dài nhiều tháng như vậy.
Ông Lassell nhận định.
Một giả thuyết khác nhận được.
Sự chú ý là virus từ từ biến đổi trong cơ thể của một cá nhân.
Có khả năng là một người bị suy giảm miễn dịch, ví dụ như người nhiễm HIV.
Trong trường hợp này, hệ miễn dịch của người bệnh vẫn đủ mạnh ngăn virus giết chết bệnh nhân.
Nhưng không đủ mạnh để tiêu diệt hoàn toàn virus.
Như thế, virus tồn tại trong cơ thể người suốt nhiều tháng và liên tục tự nhân bản.
Với mỗi lần tự nhân bản, có khả năng xuất hiện đột biến khiến virus dễ dàng qua mặt kháng thể của người bệnh hơn.
Sau một năm, virus có thể đã tiến hóa nhiều hơn.
Ông Lassell cùng các đồng nghiệp.
Đã phân tích các mẫu bệnh phẩm lấy từ bệnh nhân HIV, đồng thời mắc COVID-19 kéo dài hơn 6 tháng.
Nhờ các mẫu bệnh phẩm từ các thời điểm khác nhau trong giai đoạn 6 tháng này.
Chúng tôi có thể chứng minh cách virus tiến hóa và các biến chủng với một số đột biến tương tự trên các biến chủng đáng lo ngại.
Ông Lassell nói.
Nếu thực sự Omicron xuất hiện theo cách này.
Biến chủng mới sẽ chỉ mới từ bệnh nhân số lây lan ra cộng đồng trong thời gian gần đây.
Hai ông Bifo và Lessel nhấn mạnh.
Các cuộc điều tra về biến chủng Omicron.
Vẫn đang diễn ra và quan điểm của họ có thể thay đổi khi xuất hiện thêm dữ kiện mới.
Giáo sư Bifor cho biết về thông tin nguồn gốc của Omicron sẽ giúp giới khoa học đánh giá đúng về mối đe dọa mà biến chủng này mang lại.
Ví dụ, nếu Omicron xuất hiện sau khi lây lan trong cộng đồng ở con người một nơi không có giám sát y tế.
Điều này đồng nghĩa biến chủng mới không thực sự lây lan mạnh như cảnh báo.
Chúng ta mới chỉ nhìn thấy một số ít ca lây nhiễm thông qua di chuyển đến một vài quốc gia.
Điều này cho thấy.
Biến chủng thực sự lây lan nhanh, ông Bifor nhận xét.
Nhưng nếu Omicron tiến hóa trong cơ thể một người bị suy giảm miễn dịch và mới chỉ phát tán ra cộng đồng.
Điều này đồng nghĩa với virus đã lan rộng trong khoảng thời gian ngắn hơn nhiều so với các biến chủng khác.
Là dấu hiệu cho thấy khả năng truyền nhiễm nguy hiểm của biến chủng Omicron.
Bất kể nguồn gốc của biến chủng Omicron là từ đâu.
Các nhà khoa học cũng đã cảnh báo sự xuất hiện của biến chủng này là lời cảnh tỉnh nguy cơ những người bị suy giảm miễn dịch trở thành lồng ấp của các biến chủng nguy hiểm khác trong tương lai.
Tình hình đặc biệt khẩn cấp tại châu Phi, nơi hàng triệu người mắc HIV/AIDS mà không được tiếp cận thuốc điều trị.
Do đó, có thể chấm dứt đại dịch cần bảo vệ những người yếu thế, suy giảm hệ miễn dịch và có nguy cơ cao mắc covid.